Mặc dù thời gian qua đã có nhiều trường hợp bị xử phạt về hành vi tung tin sai sự thật liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng những hành vi tương tự vẫn xảy ra.
Và mới đây nhất, Công an tỉnh Ninh Bình và Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Ninh Bình đã triệu tập một đối tượng sinh năm 1992.
Trú tại phường Thanh Bình, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình về hành vi đăng tin sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Trước đó, đối tượng trên đã sử dụng mạng xã hội Facebook cá nhân để đăng tải bài viết với nội dung.
Nhà thi đấu, 6 ca dương tính trong đoàn đi tiêm.
Bài viết thu hút nhiều lượt bình luận, gây hoang mang dư luận, làm ảnh hưởng đến công tác tiêm vaccine phòng COVID-19 trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi đăng tin sai sự thật của mình và nhận quyết định xử phạt hành chính 5 triệu đồng về hành vi trên.